Vườn ươm cây giống đắt tiền xây dựng xong bỏ hoang, hoạt động kém hiệu quả là thực tế đã và đang diễn ra tại tỉnh Bắc Kạn.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là gì?
Mời quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên truyền hình nhân dân vừa thực hiện tại Bắc Kạn.
Vườn ươm giống chè san tuyết ở bản Chiêng, xã Đồn Phong, huyện Bạch Thông đã bỏ hoang nhiều năm nay.
Hạ tầng của vườn ươm này đã hư hỏng nghiêm trọng, cỏ dại mọc um tùm.
Đến giờ khó có thể nhận ra đây từng là một vườn ươm được đầu tư khá bài bản.
Tương tự như vậy, năm 2011, vườn ươm Cao Kỳ ở huyện Chợ Mới được xây dựng.
Đây là vườn ươm giống cây cam, quýt đầu dòng.
Có vị trí rất thuận tiện do ở ngay.
Sát quốc lộ 3. Nhưng sau khi hoàn thành và đưa vào hoạt động, vườn ươm này cũng hoạt động kém hiệu quả. Từ năm 2002 đến năm 2012, tỉnh Bắc Kạn đầu tư xây dựng 6 vườn ươm với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Gồm Cao Kỳ và Đon Nhậu ở huyện Chợ Mới, Đồng Tâm huyện Nari, vườn ươm Nà Phẩn huyện Bắc Nẵm.
Kéo Nàng ở huyện Trợ Đồn và Bản Chiêng ở huyện Bạch Thông.
Hiện toàn bộ 6 vườn ươm đều hoạt động kém hiệu quả.
Có những vườn bỏ hoang nhiều năm, cơ sở vật chất xuống cấp trầm trọng.
Trong quá trình quyết toán.
Dự án sản xuất cam quýt hồng hạt đề nghị Ủy ban tỉnh chỉ đạo thu hồi với tổng số tiền là hơn 900 triệu đồng.
Với số tiền hơn 900 triệu đồng này có nhiều hạng mục khác nhau.
Trong đó có một số hạng mục ví dụ như là về mặt khối lượng thì không hoàn thành nhiệm vụ.
Về mặt tổ chức thực hiện một số các hạng mục, ví dụ như trạm điện.
Các thứ là không trong danh mục nhưng mà đều đưa sử dụng.
Thì hiện tại bây giờ Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Thực hiện kiểm điểm trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan đến cái dự án này.
Hiện nay, tỉnh Bắc Kạn đang xem xét thu hồi các vườn ươm này để giao cho các huyện, thành phố quản lý.
Tuy nhiên, sau khi bàn giao, ai sẽ chịu trách nhiệm thu hồi số tiền đã thất thoát?
Vệ thống cơ sở vật chất bị bỏ hoang, lãng phí ở các vườn ươm sẽ xử lý như thế nào là câu hỏi cần được làm rõ lúc này.